Khoa nội tiết Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đã được phong tỏa tạm thời do có một nữ bác sĩ trong khoa mắc covid mười chín.
Hiện 117 y bác sĩ, người bệnh và thân nhân liên quan đã được cách ly.
Trường hợp nữ bác sĩ tại khoa nội tiết Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2.
Qua xét nghiệm sàng lọc định kỳ cho gần 1.500 cán bộ y bác sĩ, nhân viên tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Hiện ngành chức năng đã phong tỏa tạm thời khoa nội tiết, cách ly tại khoa 45 bệnh nhân, 44 người thân bệnh nhân và 28 cán bộ y tế có liên quan.
Hôm nay bệnh viện sẽ tiến hành xét nghiệm cho tất cả bệnh nhân và người nhà tại khoa nội tiết.
Như vậy, tính từ đầu đợt dịch lần thứ tư đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận 128 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có một trường hợp đã tử vong.